Thực hiện mục tiêu kép vừa đẩy mạnh sản xuất, vừa phát triển kinh tế xã hội và hưởng ứng cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các doanh nghiệp.
Trong và ngoài thành phố tổ chức hội chợ hàng Việt Đà Nẵng năm 2020 nhằm đưa sản phẩm hàng Việt Nam.
Chất lượng cao đến với tay người dùng.
Hội chợ hàng Việt Đà Nẵng năm nay mặc dù diễn ra trong bối cảnh sau ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Và thiên tai nhưng đã thu hút gần 350 gian hàng của 150 doanh nghiệp đến từ 19 tỉnh thành phố trên cả nước tham gia.
Một số sản phẩm mới trong khu vực mà chúng tôi cũng đã bàn đến và cũng đã cố gắng để giới thiệu là các sản phẩm.
Của khuyến công do Trung ương và thành phố Đà Nẵng hỗ trợ đến bây giờ đã chín mùi và các sản phẩm đạt thương hiệu.
Thành phố và những sản phẩm OCOP.
Bây giờ thì tôi rất là an tâm dùng cái hàng Việt và tôi đã chuyển từ cái hàng.
Trước kia thì tôi hay dùng cái hàng ngoại, thì bây giờ tôi đã chuyển qua dùng hàng Việt hoàn toàn.
Và tôi rất là cảm thấy tự tin vào cái hàng Việt.
Cùng với việc đẩy mạnh quảng bá hàng Việt, ban tổ chức hội chợ đã triển khai công tác phòng chống dịch.
Như đặt các bàn rửa tay sát khuẩn tự động và phát khẩu trang miễn phí tại các cổng ra vào.
Thường xuyên nhắc nhở việc đeo khẩu trang đối với doanh nghiệp và người dân khi tham quan mua sắm tại hội chợ.